Tôi cho rằng nếu Việt Nam hỗ trợ được cho người lao động như thế thì rất mừng.
Điều này khiến người lao động, người sử dụng lao động có chỗ dựa và mong muốn nhà nước sớm thực hiện chính sách này.
Trong cuộc sống bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh như hiện nay, người lao động cũng rất cần có sự can thiệp, hỗ trợ về bảo hiểm y tế.
Bên cạnh đó, cũng mong nhà nước có thêm nhiều gói hỗ trợ khác nữa về mọi mặt.
Giúp người lao động cũng như các doanh nghiệp yên tâm trong tình thế khó khăn này. Và những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay. Cảm